Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố 3 nhân viên làm việc.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7601S.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S, địa chỉ tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh.
Tỉnh Quảng Ngãi và tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với ba bị can gồm một giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Và hai đăng kiểm viên về tội nhận hối lộ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày hôm nay ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với.
Viện Kiểm sát tỉnh đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng với Phạm Ngọc Trơn.
Sinh năm 1985, trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất và Đoàn Hữu Nghị sinh năm 1960.
Trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Đoàn Hữu Nghị khi chưa được sở hữu 49% cổ phần của bà Phạm Thị Tuyết Hồng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn nông lâm nghiệp Kiên Giang nhưng lại ký hợp đồng chuyển nhượng góp vốn.
Để chuyển nhượng 15% vốn góp thực tế bao gồm 5 thửa đất với diện tích là 308 ha cho Phạm Ngọc Trơn.
Với giá chuyển nhượng trên 67 tỷ đồng để chiếm đoạt số tiền là 3 tỷ đồng.
Đồng thời Nghị đã cấu kết với Trơn đưa ra thông tin sai sự thật để cho 6 người dân tại huyện Hòn Đất.
Tin tưởng làm hợp đồng thuê tổng cộng 3.195 công đất nông nghiệp để chiếm đoạt tổng số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Trơn và Nghị, cơ quan điều tra đã thu giữ những tài liệu quan trọng.
Liên quan đến hành vi phạm tội. Đồng thời Trơn cùng một số đối tượng tại địa phương còn thực hiện hành vi.
Bảo kê cò lúa gây mất an ninh trật tự khiến người dân bức xúc. Dưới trướng của Trơn có rất nhiều đàn em.
Có nhân thân xấu, sẵn sàng gây thương tích cho người khác nếu có mâu thuẫn xảy ra.
Tối ngày 13 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và công an huyện Đức Trọng bắt quả tang một vụ vận chuyển.
Tàng trữ, mua bán gần một tạ pháo trên địa bàn, thu giữ gần 3 tạ pháo các loại.
Vào lúc 10 h 30 phút cùng ngày, các trinh sát đơn vị đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Thanh Tuyền.
Tuổi, trú tại thôn Phú Thạnh, xã Hiệp Thạnh, cùng 66 hộp hình chữ nhật, 28 cây hình trụ.
Viên hình tròn có nhiều màu sắc và 61 quả hình bầu nghi là pháo hoa nổ các loại.
Toàn bộ số tang vật này có tổng trọng lượng là 271,8 kg. Tuyền khai nhận số pháo trên mua lại.
Của một người không rõ lai lịch và đã mua hai lần với giá là 36 triệu đồng.
Nhằm mục đích sử dụng và bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội, quả tang, tạm giữ và niêm phong.
Toàn bộ số tang vật trên, đồng thời tạm giữ Tuyền để tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, Nghị định 137 ngày 27 tháng 11 năm 2020 của Chính phủ về quản lý và sử dụng pháo.
Quy định cho phép người dân được sử dụng pháo hoa trong dịp lễ Tết, ngày cưới, sinh nhật. Việc cho phép người dân.
Sử dụng pháo hoa vào những dịp quan trọng đã cho thấy sự thay đổi phù hợp với thực tế.
Tuy nhiên, ít nhiều sẽ có những bất cập trong công tác quản lý, bảo đảm an ninh trật tự và phòng cháy.
Chữa cháy của lực lượng chức năng. Chính vì vậy, dịp cuối năm, Công an tỉnh Bắc Kạn cũng đang tích cực.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường công tác quản lý việc sử dụng pháo hoa nhằm đảm bảo.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hình ảnh ghi nhận tại buổi kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại điểm kinh doanh sản phẩm pháo hoa số 3.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 Bộ Quốc phòng, có địa chỉ tại tổ 1, thị trấn Bằng Lũng.
Huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Cạn.
Qua kiểm tra, cơ sở đảm bảo các điều kiện về an ninh trật tự được quy định tại nghị định của chính phủ.
Cũng như các quy định khác của pháp luật trong hoạt động kinh doanh.

Chức năng đã thực hiện cái công tác tuyên truyền vận động người dân sử dụng cái pháo hoa của Bộ Quốc phòng là đúng theo quy định.
Thứ hai nữa là đối với các hành vi mà sử dụng trái phép.
Thì cơ quan chức năng sẽ tiến hành bắt giữ và thu giữ tang vật và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có 3 địa điểm được cấp phép kinh doanh sản phẩm pháo hoa.
Tại thành phố Bắc Cạn, huyện Ba Bể và huyện Trợ Đồn.
Các cơ sở phải duy trì thường xuyên các điều kiện về an ninh trật tự trong suốt quá trình hoạt động kinh doanh.
Không sử dụng cơ sở kinh doanh để thực hiện các hoạt động trái quy định của pháp luật, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Chỉ kinh doanh pháo hoa bảo đảm tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật theo quy định, không bán sản phẩm là hàng giả, hàng nhái.
Kho cất giữ, bảo quản pháo hoa phải bảo đảm an ninh trật tự, an toàn phòng cháy chữa cháy, kiểm soát tĩnh điện và bảo vệ môi trường. Tham mưu cho chính quyền địa phương, Ủy ban nhân dân tỉnh và cơ quan.
An cấp trên hướng dẫn công an các xã phường thị trấn thì yêu cầu công an các huyện thành phố là kiểm tra đôn đốc hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ pháo, có thể là kinh doanh có điều kiện an ninh trật tự. Thì đối với cái mặt hàng này là mặt hàng đặc biệt có nhu cầu lớn của người dân thì đương nhiên cái việc sử dụng sẽ có vi phạm thì chúng tôi sẽ tăng cường.
Và cũng khuyến cáo bà con nhân dân trong dịp tới nay thì cái việc sử dụng và mua pháo hoa của Bộ Quốc phòng thì phải thực sự là mua đúng địa điểm và thực hiện đúng các quy định liên quan đến công tác quản lý sử dụng pháo.
Thời gian qua, một số vụ vi phạm về pháo đã được các đơn vị chức năng công an tỉnh Bắc Kạn đấu tranh ngăn chặn và phát hiện bắt giữ.
Theo thống kê, năm 2023, lực lượng công an đã phát hiện 4 vụ, 4 đối tượng có hành vi vi phạm các quy định về quản lý, sử dụng pháo.
Tăng vật thu giữ gồm
Bảy kg pháo, 21 quả pháo tự chế, 1 kg thuốc pháo.
Theo nhận định, càng gần thời điểm trước Tết Nguyên đán, việc buôn bán, vận chuyển pháo nổ trái phép sẽ có xu hướng gia tăng với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Do vậy, lực lượng chức năng tăng cường tuyên truyền nhân dân, các hộ kinh doanh cam kết không tham gia, tiếp tay vận chuyển, mua bán pháo nổ trái phép.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, nắm tình hình, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm các trường hợp tham gia mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Thông tin từ đồn biên phòng Vĩnh Ngươn cho biết đơn vị vừa phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang tổ chức mật phục, phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.000 bao thuốc lá nghi vấn nhập lậu. Vào khoảng 2 giờ 10 phút.